Tuyến đê vi phạm nhiều, tập trung nhiều bến bãi tập kết cát sỏi nguyên vật liệu thì chúng tôi ngay lập tức đã tham mưu cho giám đốc quân tỉnh đã ban hành hàng chục kế hoạch và điện chỉ đạo chuyên đề riêng về quá khổ quá tải trên địa bàn tỉnh. Xin kính chào quý vị và các bạn.
Cùng với tốc độ tăng trưởng kinh tế, việc đầu tư cơ sở hạ tầng là nhu cầu tất yếu.
Và là tiền đề quan trọng cho sự phát triển kinh tế của mỗi địa phương.
Nằm trong chuỗi giá trị này, hoạt động vận tải cũng trở nên sôi động.
Đặc biệt là nhu cầu vận chuyển nguyên vật liệu cho xây dựng hạ tầng.
Từ đó, xe quá tải bắt đầu xuất hiện trở lại tại nhiều địa phương trên cả nước.
Gây mất an toàn giao thông, ảnh hưởng đến kết cấu hạ tầng giao thông.
Và sự cạnh tranh không lành mạnh trong thị trường vận tải.
Vì vậy, bài toán đặt ra cho các cơ quan chức năng là cần phải định vị.
Và giải quyết triệt để tình trạng này, lập lại trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Là tỉnh phát triển công nghiệp có tốc độ đô thị hóa nhanh.
Là nơi trung chuyển tập kết nhiều bến bãi vật liệu xây dựng.
Bắc Ninh luôn có nhiều xe chở nguyên vật liệu hoạt động.
Vì vậy, công tác kiểm soát tải trọng phương tiện cũng đang đặt ra thách thức mới.
Đặc biệt là khu vực các tuyến đê.
Thời gian qua, xe quá tải cơi nới thành thùng đã bắt đầu xuất hiện trở lại. Qua thời gian gần đây thì đã có hiện tượng tái diễn quay trở lại cái tình trạng cơi nới thành thùng cũng như là xe chở quá tải trọng. Thế chính vì vậy thì Ban An toàn cũng đã chỉ đạo công an tỉnh, thanh tra giao thông và Ban An toàn giao thông địa phương là quyết liệt làm việc cái vấn đề về quá tải trọng theo phản ánh của báo chí.
Đây là những hình ảnh được ghi lại khoảng hơn 2 tháng trước đây.
Tại khu vực đường ven đê sông Đuống, khu công nghiệp Đại Đồng, Hoàn Sơn.
Và tuyến đường tỉnh lộ 295 của huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Không khó để bắt gặp xe quá tải quá khổ, xe cơi nới ngang nhiên hoạt động.
Xe chạy suốt ngày đêm làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Theo công an huyện Tiên Du, tình trạng này xuất phát từ nguyên nhân.
Các xe chạy phục vụ san lấp mặt bằng cho các dự án hạ tầng trên địa bàn huyện.
Huyện Tiên Du trong thời gian qua thì cũng có một số phương tiện.
Hoạt động vận tải vi phạm về lĩnh vực trong việc tham gia giao thông.
Hiện tại trên địa bàn huyện Tiên Du thì có một số các dự án san lấp, giải phóng mặt bằng.
Thực hiện các biện pháp cưỡng chế.
Vì vậy là một số các chủ phương tiện đã lợi dụng tình hình.
Để hoạt động vận tải và vận chuyển hàng hóa.
Vượt quá trọng tải cho phép khi tham gia giao thông.
Trước thực trạng đó, nhằm kiểm soát xử lý vi phạm xe quá khổ quá tải.
Tự ý thay đổi kết cấu kích thước thùng xe đối với phương tiện giao thông.
Công an huyện Tiên Du đã mở đợt cao điểm tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm phương tiện giao thông vi phạm trên tuyến đường, tuyến đê.
Xuất phát từ thực tiễn trên thì đội cảnh sát giao thông trật tự cơ động.
Công an huyện chúng tôi thì cũng đã chủ động tham mưu cho lãnh đạo xây dựng.
Kế hoạch chuyên đề huy động lực lượng cảnh sát khác.
Cùng tham gia thực hiện 2 tháng cao điểm xử lý xe quá tải.
Và thực hiện các chốt chặn tại các đường 24 trên 24 giờ.
Để phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp quá tải.
Tháng liên tục, từ tuần tra khép kín đến phối hợp.
Với các lực lượng liên quan kiểm tra giả soát các doanh nghiệp vận tải.
Và phương tiện vi phạm.
Lực lượng công an huyện Tiên Du đã xử lý nhiều phương tiện vi phạm tải trọng.
Đội cảnh sát giao thông thực hiện công tác điều tra cơ bản.
Rà soát tất cả các doanh nghiệp, các chủ phương tiện trên địa bàn.
Yêu cầu ký cam kết chấp hành thực hiện nghiêm luật giao thông đường bộ.
Đặc biệt là thực hiện việc chở đúng tải trọng, không được cơi nới thành thùng.
Và chúng tôi sẽ tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện.
Chỉ đạo các cái tổ liên ngành thành lập và chỉ đạo Ủy ban nhân dân cấp xã.
Các bến bãi vi phạm về việc không có giấy phép hoạt động trên địa bàn.
Đồng thời chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Huy động đầy đủ tối đa lực lượng và có thể huy động lực lượng cảnh sát khác.
Thực hiện công tác tuần tra khép kín địa bàn, khép kín thời gian.
Với các giải pháp đồng bộ cương quyết, lực lượng công an huyện Tiên Du.
Đã xử lý 150 trường hợp vi phạm, yêu cầu các doanh nghiệp vận tải.
Và bến bãi ký cam kết chấp hành các quy định của pháp luật.
chở hàng vượt tải trọng cho phép của phương tiện vận tải.
Chở hàng quá tải trọng cho phép của cầu đường bộ.
Không tự ý cơi nới thành thùng xe.
Không cải tạo kết cấu hình dáng kích thước của xe.
Vấn đề xử lý vi phạm tải trọng được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh.
Thực hiện từ việc xác định nguồn gốc và xử lý rứt điểm.
Bằng những giải pháp đồng loạt, có sự phối hợp chặt chẽ.
Gắn trách nhiệm cá nhân trong xử lý vi phạm.
Tháng đầu năm 2020, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã xử lý gần 1.000 trường hợp vi phạm quá tải.
Tăng gần 100% so với cùng kỳ năm 2017.
Đây là kết quả trong công tác phòng ngừa, kịp thời phát hiện, ngăn chặn.
Và xử lý nghiêm những hành vi vi phạm pháp luật và trật tự an toàn giao thông.
Vừa xong, chúng tôi đã tham mưu giám đốc có một kế hoạch chuyên đề riêng.
Về quá khổ quá tải trên địa bàn tỉnh.
Đặc biệt trọng tâm nhất các tuyến quốc lộ, các tuyến đê, tuyến đường huyện.
Và có nhiều cái phương tiện vận tải đó.
Điều tra cơ bản để xử lý và cương quyết xử lý với trách nhiệm cao nhất.
Và đặc biệt nữa là phối hợp với ngành chức năng để quy hoạch lại cái bến bãi.
Ngay từ ban đầu là phải cái việc chở quá khổ quá tải.
Anh phải được kiểm soát từ bến bãi, từ nơi xếp xác vật liệu.
Thì xác định được vấn đề đó thì sẽ kiểm soát được tình hình quá tải trên địa bàn tỉnh.
Thực tế xe quá tải xuất hiện trở lại như hiện nay.
Thì việc tăng cường biện pháp kiểm tra và xử lý là cấp thiết.
Góp phần bảo vệ cầu đường giao thông đường bộ, bảo đảm an toàn giao thông.
và phát triển thị trường vận tải hàng hóa đường bộ.
Tuy nhiên, cuộc chiến với xe quá tải tại nhiều địa phương vẫn còn gặp không ít khó khăn.
Đặc biệt với những địa phương có nhiều mỏ nguyên liệu đang khai thác.
Hoạt động vận tải có gia tăng đáng kể.
Bên cạnh những chủ xe, chủ phương tiện và người điều khiển đã chấp hành tốt.
Các quy định về pháp luật trật tự an toàn giao thông.
Thì vẫn còn tình trạng một số những cái lái xe và chủ xe.
Vì chạy theo lợi nhuận, vì chạy theo cạnh tranh không công bằng.
Đã có những hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Ví dụ như là chở hàng vượt quá trọng tải.
Hay là thay đổi kích thước thành thùng để tăng khối lượng vận chuyển.
Tuyến tỉnh lộ 264, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đấu nối giữa quốc lộ 37 với huyện Định Hóa.
Nhiều mỏ than nằm dọc trên tuyến đường.
Vì vậy, hoạt động của các xe tải tại khu vực này.
Rất nhộn nhịp.
Chiếc xe này đang trên đường từ mỏ nguyên liệu ra.
Khi gặp lực lượng chức năng, ngay lập tức quay đầu.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải truy đuổi để kiểm tra.
Kết quả xe vi phạm lỗi cơi nới thành thùng.
Cái thành thùng em thì là lái thuê.
Còn cái cơi nới đấy là do chủ xe người ta ấy từ bao giờ.
Còn em thì chỉ biết nhận xe đi lái thuê thôi.
Vì mình đi lái thuê này thì mình cũng không có biết là cái thành thùng này người ta cơi nới.
Vì tôi lái thời vụ nên là cũng không nắm bắt được.
Cái xe này là nó vi phạm hay là như nào cả.
Tôi hôm nay chạy chuyến đầu tiên thôi.
Không biết.
không giải quyết
Xe đã cơi nới thành thùng hay chở quá tải.
Đó là câu trả lời chung của các lái xe nhằm trốn tránh trách nhiệm.
Khi chở quá tải, phương tiện cơi nới, lái xe khó khăn hơn khi điều khiển.
Nên dễ gây ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Trước thực trạng này, công an huyện Đại Từ đã mở đợt tuần tra kiểm soát toàn diện.
Huy động sự vào cuộc của lực lượng liên ngành.
Bao gồm cảnh sát giao thông, quản lý thị trường và cơ quan thuế.
Nhằm kiểm soát chặt chẽ từ nguồn gốc xuất xứ hàng hóa đến tải trọng lưu thông.
Qua công tác nắm tình hình thì công an huyện Đại Từ cũng đã nắm được cái tình hình vi phạm của các lái xe và chủ xe vi phạm.
Chúng tôi đã chỉ đạo lực lượng chức năng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm, kiên quyết xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Và bên cạnh đó thì lực lượng công an cũng đã tham mưu cho đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện.
Trưởng ban an toàn giao thông huyện.
Chỉ đạo, sự vào cuộc của các cấp các ngành.
Đồng thời là huy động lực lượng công an của các xã.
Cùng đồng loạt tiến hành tuần tra kiểm soát trên toàn địa bàn huyện.
Nhằm đấu tranh và xử lý với các hành vi vi phạm pháp luật trên địa bàn toàn huyện.
Tuy nhiên, theo quan sát của phóng viên.
Khi lực lượng chức năng có mặt thì các xe tải lại vắng bóng.
Đối lập với nó, ngay tại mỏ.
Các xe xếp hàng dài không di chuyển dù đã bốc hàng.
Khi nào hoạt động sẽ được nhân vật này thông báo.
Với hoạt động ngày càng tinh vi, mang tính đối phó.
Nên việc tuần tra xử lý vi phạm cũng gặp không ít khó khăn.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát thì lực lượng công an.
Căn cứ vào quy định của pháp luật.
Kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Tuy nhiên khó khăn ở đây thì cũng là do địa bàn rộng.
Cái thứ hai là.
các phương tiện của lực lượng công an
Các người điều khiển phương tiện và chủ xe.
Thì có cái trao đổi thông tin.
Và về cái địa bàn hoạt động và thời gian hoạt động của lực lượng cảnh sát.
Để nhằm trốn tránh các hành vi vi phạm.
Chính vì vậy mà đây cũng là một trong những khó khăn.
Mà chúng tôi hiện đang gặp phải.
Cùng với đó, các phương tiện vận tải cũng tỏa đi nhiều tuyến.
Tới các tỉnh lân cận.
Nên việc yêu cầu các doanh nghiệp vận tải.
Có cam kết không vi phạm quy định về tải trọng.
Là giải pháp cần thiết.
Nhằm siết chặt hoạt động quản lý vận tải trên địa bàn.
Đối với những cái mỏ.
Những cái công ty lớn.
Chúng tôi đã yêu cầu.
Phải có những cái cam kết từ đầu ra.
Ví dụ như cảng Đa Phúc.
Ví dụ như là.
Các cái mỏ than ở Đại Từ.
Thì đã yêu cầu công an Đại Từ.
Có những cái trạm mà thực tế.
Họ đã có những cái trạm liên ngành.
Quản lý khoáng sản ngay từ gốc ra.
Tức là khi mà chưa ra đến đường quốc lộ chính.
Những cái đường giao thông chính.
Thì đã có cái sự kiểm soát.
Phối hợp với các công ty.
Các bến cảng, các nhà máy.
Để kiểm soát cái này.
Xử lý xe quá tải.
Vừa để bảo đảm an toàn tính mạng.
Người tham gia giao thông.
Vừa bảo vệ tuổi thọ của các công trình hạ tầng giao thông đường bộ.
Việc xử lý các vi phạm.
Ảnh hưởng đến kinh tế.
Nên các đối tượng vi phạm luôn tìm cách tránh né.
Bên cạnh đó, việc trang bị phương tiện kiểm tra xử lý.
Cho lực lượng cảnh sát giao thông.
Thực tế còn nhiều hạn chế.
Các phương tiện kỹ thuật.
Của lực lượng cảnh sát.
Cũng còn rất là yếu.
Ví dụ những cái cân tải trọng cơ động.
Hay là ở mọi tuyến.
Thì không đầy đủ.
Mọi lúc là không đáp ứng được.
Thế cho nên là cái việc mà xử lý triệt để.
Là cái việc mà cũng rất khó khăn.
Còn nhìn chung.
Các doanh nghiệp lớn thì trên địa bàn.
Đều rất là ủng hộ và hợp tác.
Còn những cái doanh nghiệp vận tải nhỏ.
Những cái doanh nghiệp tư nhân.
Thì cũng có những cái lúc.
Mà chúng tôi cũng cần.
Phải có cái tăng cường.
Thì chúng tôi tiếp tục sẽ triển khai.
Một cách rất quyết liệt và cố gắng.
Chúng tôi cũng tăng cường.
Công tác cưỡng chế xử phạt.
Không có vùng cấm.
Đối với cái hành vi này.
Tại cuộc họp thường trực.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong 8 tháng đầu năm hai nghìn.
Phân tích đánh giá về các vụ tai nạn giao thông.
Đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trương Hòa Bình đã chỉ rõ.
Những nguyên nhân trực tiếp dẫn đến các vụ tai nạn giao thông.
Nghiêm trọng nêu trên là do hành vi.
Vi phạm quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Của các lái xe, chủ xe.
Một trong những nguyên nhân.
Đó là tình trạng xe chở quá tải.
Đánh giá một cách thẳng thắn.
Nguyên nhân cơ bản gây ra các vụ tai nạn giao thông.
Nghiêm trọng chính là sự buông lỏng.
Thiếu trách nhiệm của các doanh nghiệp.
Kinh doanh vận tải.
Vì vậy, việc xiết lại hoạt động của các đơn vị này.
Trong đó có công tác kiểm soát tải trọng phương tiện.
Sẽ là giải pháp quan trọng.
Góp phần bảo đảm an toàn giao thông.
Kéo giảm tai nạn giao thông.
Trên cả ba tiêu chí.
chương trình giao thông kết nối của truyền hình nhân dân
Xin được tạm dừng tại đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.